Nhiều công trình nghiên cứu đến nay đều thống nhất trong việc coi các yếu tố thẩm mỹ.
Luôn gắn liền với kiến trúc đô thị như là một thực thể không tách rời.
Chương trình hôm nay xin trích giới thiệu bài.
Bàn về các yếu tố thẩm mỹ trong kiến trúc đô thị của tác giả Lương Bửu Hoàng.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Từ khi đất nước bước sang thời kỳ mới, thực hiện chính sách mở cửa.
Cơ chế thị trường đã thúc đẩy nền sản xuất của đất nước phát triển mạnh mẽ.
Và ngày càng mở rộng trên quy mô cả nước.
Cùng với sự tác động mạnh mẽ của quá trình hội nhập và giao lưu quốc tế.
Quá trình đô thị hóa đã làm thay đổi nhiều mặt của cộng đồng xã hội.
Sự thay đổi này diễn ra theo chiều hướng thuận nghịch khác nhau của nền kinh tế nhiều thành phần.
Trong đó, một bộ phận không nhỏ lao động nông thôn ra thành thị.
Kéo theo sự gia tăng dân số ở các đô thị cả về mặt cơ học và tự nhiên.
Nhất là các đô thị lớn.
Có thể lấy ví dụ.
Riêng ở thành phố Hồ Chí Minh.
Cùng với quá trình đô thị hóa.
Dân số của thành phố cũng tăng rất nhanh.
Chủ yếu là người nhập cư.
Theo số liệu tổng điều tra dân số.
Dân số thành phố là 6,12 triệu người.
Trong đó có 1,8 triệu người nhập cư.
Ước tính bình quân mỗi năm có từ 40.000 đến 60.000 người di dân về thành phố.
Sự thay đổi về dân số kéo theo các đô thị mới được hình thành.
Nhiều vùng ven nội thành.
tân bình gò vấp bình thạnh

Và ngoại thành là khu vực có quỹ đất dành cho sự phát triển mở rộng đô thị.
Cũng dần trở thành những đô thị mới.
Nam Sài Gòn, Bắc Nhà Bè, Tây Bắc Củ Chi.
Như một xu thế tất yếu để giải quyết nhà ở cho quá trình đô thị hóa của thành phố.
Dân số tăng cao, đô thị mở rộng.
Nhu cầu về xây dựng các công trình sản xuất, dịch vụ.
Nhất là nhà ở.
Đã làm cho diện mạo đô thị thay đổi từng ngày từng giờ.
Mà bất cứ nhà sáng tạo nào cũng hụt hơi trước tốc độ xây dựng.
Gần như chóng mặt của quá trình đô thị hóa.
Thành phố trở thành một công trường xây dựng khổng lồ.
Các khu đô thị hiện hữu xuống cấp cần sửa chữa.
Các khu đô thị mới cần được hoàn thành để đáp ứng yêu cầu cho sự phát triển.
Cùng với sự phát triển thương mại dịch vụ.
Kiểu cư trú theo các trục lộ giao thông, đường thủy đường bộ trở nên thịnh hành.
Tình hình trên đã dẫn đến sự bất cập trong kiểm soát quy hoạch kiến trúc.
Làm cho không gian đô thị trở nên vụn mảnh, chắp vá, hỗn loạn bởi đường ngang nét dọc.
Bức tranh đô thị trở nên hỗn độn như một bảng lấm màu.
Hệ quả là thẩm mỹ của kiến trúc đô thị bị phá vỡ.
Kéo theo những bất cập về môi trường văn hóa xã hội.
Có thể lấy ví dụ, từ đầu đường Phan Đăng Lưu Bình Thạnh đến cầu Thị Nghè.
Nhà cửa hai bên cao thấp với nhiều hình thù kỳ lạ.
Tam giác có, hình thang có, nhiều căn mỏng như hộp diêm.
Thậm chí có nhiều nhà chiều ngang 2 mét, chiều sâu khoảng 1 mét.
Về kiểu dáng thì hỗn độn các trường phái, cổ có, kim có.
Không ít những căn có hình động như cái thang cao vút.
Phần mặt tiền 4 m, phần mặt hậu 1 m.
Đã vậy hai bên đường hầu hết đều là cửa hàng cửa hiệu trang trí.
Với nhiều bảng hiệu, bảng quảng cáo có kích cỡ to nhỏ.
Màu sắc sặc sỡ với hình thức thể hiện khác nhau.
Vị trí lắp đặt cũng hết.
Sức đa dạng, ngang có, dọc có, trên cao có, dưới thấp có.
Mỗi một hình thức đều cố gắng tranh giành vị trí phô trương một cách vô tội vạ.
Một ví dụ khác, rất nhiều kiểu dáng kiến trúc lai tạp.
Đến mức khó có thể dùng từ nào trong ngôn ngữ để diễn tả đầy đủ.
Nhiều phong cách trang trí kinh điển độc đáo của nghệ thuật kiến trúc.
Cùng sống chung trong một kiến trúc.
Các trường phái cổ điển hiện đại cùng song hành.
Đã làm cho bộ mặt rất nhiều khu đô thị lâm vào cảnh ngộ không giống ai.
Thực trạng nêu trên cho thấy dường như các yếu tố thẩm mỹ kiến trúc.
Không được xem trọng ngay từ khâu quy hoạch đô thị.
Bởi nếu coi cơ sở của quy hoạch gắn liền với thẩm mỹ.
Thì kiến trúc nhà ở đô thị không dị hợm như hiện nay.
Có rất nhiều nguyên nhân dẫn đến tình trạng trên.
Nhưng dù với bất cứ lý do nào.
Thì các yếu tố thẩm mỹ kiến trúc đô thị đã bị xem nhẹ.
Có lẽ vấn đề công trình công cộng ở các đô thị lớn hiện nay.
Là một vấn đề hết sức nhạy cảm.
Bởi tiềm năng kinh tế về mặt bằng đất đai.
Vị trí kinh doanh giao thông thuận lợi.
Chính từ những khía cạnh này.
Mà không ít nhà quản lý đô thị hiện nay nhìn nhận kiến trúc công cộng.
Dưới góc độ cái có ích nhiều hơn là nhìn nó ở góc độ thẩm mỹ.
Trong tổng thể không gian đô thị.
Ta cũng biết, cả hai thành tố liên hệ tác động lẫn nhau.
Tạo ra kiểu kiến trúc cư trú đô thị là.
Thành tố không gian vật chất.
Bao gồm không gian quy hoạch, kiến trúc, cơ sở hạ tầng.
Môi trường sinh thái và thành tố văn hóa xã hội.
Bao gồm trước hết là đặc điểm hình thành đô thị.
Tổ chức cộng đồng dân cư với những thiết chế đô thị.
Được xây dựng hiện tại.
Thành phố Hồ Chí Minh là một đô thị được hình thành.
Từ những hoạt động thương nghiệp.
Bởi vậy, kiến trúc nhà ở hai bên đường thường có chức năng kép.
Mua bán hoặc dịch vụ và cư trú.
Nên kiểu kiến trúc cũng đáp ứng yêu cầu này.
Nhà thì cửa rộng.
Có không gian phía trước dành cho việc giao dịch.
Mua bán, chứa hàng hoặc phía sau.
Phần còn lại dành cho việc cư trú.
Hầu như không có chỗ đậu xe riêng.
Tất cả điều đó đồng nghĩa với mọi sinh hoạt mưu sinh.
Diễn ra khắp nơi.
Lớn hơn nữa, các sinh hoạt này vốn đã hình thành.
Và thẩm thấu trong cộng đồng cư dân qua thời gian.
Không gian quen thuộc.
Trong đó, vỉa hè tồn tại và mang vác tất cả những sinh hoạt.
Cách sống, lối sống đã được định hình.
Từ kiểu đô thị thương nghiệp nông nghiệp có từ bao đời.
Do vậy, vỉa hè tồn tại không chỉ có mục đích duy nhất là giao thông.
Mà còn là phương tiện kiếm sống của cộng đồng người.
Nếu trong quá trình lao động.
Những giá trị thẩm mỹ được hình thành.
Thì trong một chừng mực.
Vỉa hè gắn liền với việc sử dụng và tiêu dùng các giá trị đó.
Tất nhiên, việc tiêu dùng các giá trị thẩm mỹ theo kiểu nào đó.
Còn phụ thuộc vào trình độ nội dung kiểu mẫu, thẩm mỹ.
Cũng như hình thức do xã hội đặt ra.
Trong đó có những trường hợp bắt nguồn từ truyền thống.
Hoặc được nảy sinh bởi nền sản xuất và các yêu cầu thẩm mỹ hiện tại.
Thực tế, không gian vỉa hè tồn tại trong bối cảnh quá trình chuyển dịch cơ cấu kinh tế.
Còn đang ở những bước khởi điểm.
Thì những hoạt động vốn có của nó.
Cần thời gian chuyển đổi hơn là xóa bỏ một cách nhanh chóng.
Đã có không ít những giằng co tranh cãi giữa cư dân.
Với những người thực thi công việc quản lý đô thị diễn ra hàng ngày.
Như một minh chứng về sự mâu thuẫn giữa quan điểm.
Của người quản lý với cư dân ở cách xét đoán chức năng của nó.
Kết quả là trật tự mỹ quan như mong muốn không mất đi.
Mà tất cả những điều đó như những dòng nước tràn trong lòng đường.
Với nguyên sự bề bộn của nó.
Có thể quan niệm vỉa hè hay các kiến trúc công cộng khác.
Chỉ còn một công năng duy nhất: giao thông, ca nhạc, hội chợ.
Còn nhiều khía cạnh để bàn.
Ở đây nhìn từ góc độ thẩm mỹ kiến trúc có thể thấy rằng.
Mâu thuẫn không phù hợp với đặc điểm của nó.
Bởi trong một kiến trúc không bao giờ.
Là sự ức chế, mâu thuẫn giữa cái có ích và cái thẩm mỹ.
Thẩm mỹ không phải là những gì bất biến và khép kín.
Nó là hệ thống mở luôn dung nạp tiếp nhận thêm nhân tố mới.
Để làm giàu và phong phú thêm cuộc sống của con người.
Thẩm mỹ trong kiến trúc đô thị không bao giờ đóng kín.
Và cũng không bao giờ mang tính toàn cầu.
Có lẽ vấn đề thẩm mỹ kiến trúc công trình công cộng ở đô thị.
Không thể xem nhẹ các yếu tố di sản vốn đã định hình.
Từ cội nguồn xa xưa của nó.
Mỗi đô thị được hình thành đều.
Có di sản sâu xa, nó là nhân tố đặc biệt.
Để tạo nên bản sắc riêng của đô thị nói chung và kiến trúc nói riêng.
Nghĩa là khi tái cấu trúc phải tìm ra cái gì cần lưu giữ.
Cái gì không giữ được, cái gì cần phát triển.
Nếu chỉ nhấn mạnh đến quy luật chung mà không chú ý đến.
Tính đặc thù, bản sắc riêng của mỗi đô thị.
Sẽ dẫn đến những áp đặt duy ý chí.
Cho nên sự thay đổi kiến trúc đô thị phù hợp với xu thế phát triển.
Là điều cần thiết, nhưng yếu tố truyền thống của đô thị.
Cũng cần phải được đặt ra trong quá trình phát triển của nó.
Đô thị hóa là một trào lưu không thể cưỡng lại.
Chính vì vậy, việc đón đầu bằng quy hoạch.
Là việc làm không thể thiếu của bất cứ nhà quản lý đô thị nào.
Quy hoạch là chiến lược, là định hướng cách quy hoạch.
Theo kiểu giải quyết đáp ứng yêu cầu trước mắt như hiện nay.
Đã đẩy các yếu tố thẩm mỹ và quy hoạch đô thị vào tình cảnh.
Rượt đuổi lẫn nhau, thậm chí triệt tiêu nhau.
Kiến trúc luôn gắn liền với thẩm mỹ đô thị.
Trong đó quy hoạch đô thị luôn phải đi trước.
Nhằm bảo đảm các điều kiện về không gian, cảnh quan, môi trường.
Kể cả nội dung kiến trúc phải cần phù hợp với từng vị trí.
Để duy trì không gian văn hóa đô thị.
Chứ không phải là phân địa bàn quản lý.
Xây dựng một số cơ sở hạ tầng kỹ thuật.
Phân chia lô cho từng căn nhà rồi gọi đó là quy hoạch.
Một khi không tạo ra được cái tiện ích thì khó có thể nói tới cái thẩm mỹ.
Quy hoạch đô thị chỉ có thể thành công nếu như nó mang lại.
Cái thẩm mỹ hòa hợp với tất cả các hoạt động khác.
Bởi vậy, quy hoạch đô thị không thể chỉ có một ngành.
Mà nó cần sự phối hợp của nhiều người, nhiều ngành.
Thậm chí có những ngành không có liên quan gì đến kiến trúc đô thị.
Như sử học, khảo cổ học, dân tộc học, thống kê.
Mở một con đường phải biết nơi lịch sử nó đi qua.
Đặc điểm của môi trường dân cư đã, đang và sẽ sinh sống.
Thậm chí cần phải biết cả những vấn đề ở dưới lòng đất.
Nói một cách chung nhất, các yếu tố thẩm mỹ là nền tảng.
Trong mọi chiến lược quy hoạch và kiến trúc đô thị.
Không nắm vững nó, không hiểu nó, các yếu tố thẩm mỹ đô thị.
Sẽ bị phá hủy và các chính sách quản lý cũng sẽ bị triệt tiêu.
Ngày nay trên thế giới, nhất là các quốc gia có nền kinh tế phát triển.
Thẩm mỹ kiến trúc trong đô thị có thể xem là vấn đề không thể thiếu.
Của bất cứ một kiến trúc đô thị nào.
Sự hình thành và phát triển đô thị ở nước ta hiện nay tuy có những đặc điểm riêng, miền núi, đồng bằng.
Nhưng không có sự khác biệt quá lớn về văn hóa, lối sống cộng đồng, tôn giáo dân tộc.
Đây cũng là một lợi thế hết sức quan trọng để thiết lập các dạng kiến trúc đô thị.
Vừa mang đặc trưng riêng, vừa gắn kết với các yếu tố chung của nền văn hóa dân tộc.
Tất nhiên, trong chiến lược phát triển không thể bỏ quy luật chung.
Phù hợp với xu thế phát triển của thời đại.
Cách quan trọng là những giải pháp ấy.
Phải bắt đầu từ thực tế để định ra những hình thức bước đi.
Biện pháp phù hợp với mỗi vùng, mỗi địa phương, mỗi đô thị.
Xã hội càng phát triển, nhu cầu hưởng thụ văn hóa ngày càng cao.
Thì vai trò thẩm mỹ kiến trúc ở đô thị không thể chỉ là quảng cáo, băng rôn, cửa hoa.
Mà nó gắn liền với các hoạt động sống của đô thị với hai khía cạnh kinh tế và văn hóa.
Nói một cách khác, thẩm mỹ trong kiến trúc đô thị có những giá trị thuộc về vật chất.
Nhà cửa, cơ sở hạ tầng.
Có những giá trị thuộc tinh thần, lối sống, cách ăn mặc, mưu sinh.
Như vậy, quan niệm về các yếu tố thẩm mỹ trong kiến trúc đô thị.
Là một quan niệm mang tính tổng quát, nó gắn liền với sự phát triển xã hội.
Như là một hệ thống toàn vẹn, trong đó mỗi yếu tố luôn thích ứng với nhau.
Và thúc đẩy toàn bộ cuộc sống đô thị đi lên.
Xét trên nguyên tắc, trong kiến trúc đẹp là cái có ích.
Một kiến trúc đẹp là một kiến trúc thuận tiện tương ứng với chức năng của nó.
Những tồn tại trong kiến trúc đô thị được đặt ra chính là những bất cập.
Giữa cái thẩm mỹ và cái có ích.
Lịch sử đã chứng minh quá trình tiến triển của xã hội loài người.
Từ kiến trúc nguyên thủy đến hiện đại, mỗi giai đoạn, mỗi thời kỳ.
Có những đặc điểm riêng biệt.
Mặc dầu từng bước xu hướng kỹ thuật mới hình thành.
Kiến trúc cũng thay đổi với nhiều kiểu dáng phong phú.
Các giải pháp mang tính kỹ thuật cao.
Nhưng khát vọng vươn tới cái đẹp của con người thì không thay đổi.
Vấn đề thẩm mỹ trong kiến trúc đô thị sẽ còn là vấn đề rất hấp dẫn.
Nhiều công trình nghiên cứu cho đến ngày nay đều thống nhất.
Các yếu tố thẩm mỹ luôn gắn liền với kiến trúc đô thị.
Như là một thực thể không tách rời.
Cái đẹp ở kiến trúc không chỉ là những hình khối vươn cao.
Trải rộng, lại càng không phải là một hệ thống các khối hình.
Được phủ màu, mà nó phản ánh diện mạo của một nền văn minh.
Rộng hơn là một nền văn hóa.
Vai trò của các yếu tố thẩm mỹ trong kiến trúc đô thị.
Luôn là hiện thân giá trị của cái đẹp.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi phần trích bài.
Bàn về các yếu tố thẩm mỹ trong kiến trúc đô thị của Lương Bửu Hoàng.
Bài đăng trên trang web Kiến Việt của Hội Kiến trúc sư Việt Nam.
Chương trình tạm dừng ở đây.
Xin chào và hẹn gặp lại trong các chương trình sau.